Về tình hình tại dải Gaza, cánh vũ trang của phong trào Hamas đang kiểm soát dải Gaza cho biết.
Lực lượng này sẵn sàng trả tự do cho 70 con tin Israel gồm phụ nữ và trẻ em để đổi lấy lệnh ngừng bắn kéo dài 5 ngày.
Lữ đoàn Al-Qassam, cánh vũ trang của phong trào Hồi giáo Hamas cho biết.
Đã thông báo với những nhà trung gian hòa giải của Qatar về ý định trả tự do cho con tin Israel. كتب لأغلبن أنا ورسلي.
Nhằm có được lệnh đình chiến trong 5 ngày.
Tuy nhiên, việc đình chiến này phải bao gồm một lệnh ngừng bắn hoàn toàn và cho phép hàng viện trợ đến được với người dân.
Theo đại diện Hamas, các nhà trung gian hòa giải của Qatar muốn phía Israel cũng phải trả tự do.
Cho hàng trăm con tin người Palestine trong thỏa thuận đình chiến này nếu có.
Thông báo từ Tel Aviv cho hay Hamas hiện đang bắt giữ 240 con tin người Israel.
Trong khi đó, chưa rõ phía Israel đang giam giữ bao nhiêu con tin người Palestine.
Từ Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên tiếng kêu gọi đảm bảo an toàn cho các bệnh viện ở dải Gaza.
Đặc biệt, bệnh viện.
Al-Shifa trong bối cảnh giao tranh ác liệt giữa Israel và lực lượng Hamas.
Vẫn tiếp diễn xung quanh cơ sở y tế chính này của thành phố Gaza.
Hiện cộng đồng quốc tế đang gấp rút nỗ lực để chuyển hàng viện trợ đến dải Gaza.
Hoặc bố trí các bệnh viện để tiếp nhận bệnh nhân từ vùng lãnh thổ này.
Ước tính khoảng 980 xe tải chở hàng viện trợ đã được phép vào dải Gaza trong 3 tuần qua.
Tuy nhiên, con số này chỉ đáp ứng một phần nhỏ nhu cầu của người Palestine đang bị phong tỏa tại đây.